Từ đầu tháng 4 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái nhiều khu vực không có mưa, thời tiết khô hanh kéo dài, có nguy cơ cháy rừng cấp cực kỳ nguy hiểm.
Đặc biệt tại huyện Trạm Tấu đã xảy ra một số vụ cháy rừng.
Chiều ngày 23 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã ra công điện khẩn về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tỉnh yêu cầu các ngành chức năng liên quan tổ chức rà soát phương án và các biện pháp triển khai theo phương châm 4 tại chỗ.
Tổ chức thường trực 24 trên 24 giờ trong ngày, canh phòng ở những vị trí trọng điểm, tăng cường công tác các hoạt động lưng dãy gần rừng hay trong các diện tích quy hoạch phát triển lâm nghiệp.